Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa công bố dự thảo Nghị định 83 sửa đổi cho phép kinh doanh cây xăng mini.
Hình thức chia nhỏ bất động sản để bán với giá rẻ đang đem lại rủi ro cho người mua.
Đáng chú ý, Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội đang đề xuất hỗ trợ từ 2 đến 4 triệu đồng.
Cho người dân đổi xe máy đã qua 18 năm sử dụng. Sau đây là nội dung chi tiết.
Câu chuyện gạo Việt xuất khẩu đi EU lần đầu tiên được bán với giá trên 1.000 đô la Mỹ một tấn.
Sau khi EVFTA có hiệu lực đã tạo làn gió lạc quan cho ngành nông sản Việt Nam.
Tuy nhiên, mức giá này không phải là giá cao. Gạo hữu cơ Việt Nam có thể bán với giá trên 3.000 đô la Mỹ một tấn.
Và người châu Âu sẵn sàng trả giá cao đúng với giá trị thực.
Do được hưởng thuế xuất 0% nên gạo ST 20 được bán với giá 1.080 usd một tấn.
Và gạo jasmine có giá trên 600 usd một tấn.
Trong khi trước đó, gạo ST20 chỉ có giá 800 usd một tấn.

Có thể nói, nhờ EVFTA, giá gạo của doanh nghiệp Việt Nam và EU trong tháng 8 đã tăng từ 80 đến 200 usd một tấn.
Đáng chú ý, gạo thơm Thái giá trị thấp hơn gạo thơm Việt đang xuất sang EU.
Nhưng lại bán được giá gấp đôi so với gạo Việt Nam.
Theo vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương, dự thảo Nghị định 83 sửa đổi về kinh doanh xăng dầu.
Không thực hiện thí điểm mà cho phép phương tiện bán xăng dầu mini được hoạt động ở vùng sâu, vùng xa.
Nơi có địa bàn khó khăn chưa được đầu tư cây xăng.
Theo dự thảo Nghị định 83 sửa đổi, không phải ai cũng được kinh doanh cây xăng mini.
Mà chỉ những thương nhân kinh doanh xăng dầu và đã được cấp phép.
Cơ quan chức năng cũng đã ban hành danh mục các địa bàn được kinh doanh.
Và có tiêu chuẩn đối với loại hình cây xăng này làm cơ sở thực thi.
Doanh nghiệp sẽ thông báo với Sở Công thương địa phương nơi đặt địa điểm kinh doanh.
và được sở xác nhận để kinh doanh.
Sau nhiều đợt giảm lãi suất vừa qua, các ngân hàng tiếp tục điều chỉnh giảm mạnh lãi suất huy động.
Với mức giảm từ 0,1 đến 0,4%, thậm chí là 1%.
Đà giảm mạnh lãi suất của các ngân hàng khiến mặt bằng kỳ hạn ngắn thấp hơn hẳn.
So với trần quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Chỉ trong nửa tháng, Techcombank đã hai lần hạ lãi suất tiền gửi kỳ hạn một tháng.
Từ 3 đến 6% xuống mức từ 2,85 đến 3,2 một năm.
Ở nhóm ngân hàng quốc doanh, Vietcombank, BIDV, Vietinbank, Agribank.
Mức lãi suất tiền gửi kỳ hạn từ 1 đến 3 tháng cùng ở mức 3,5% một năm cho kỳ hạn một tháng.
Và 3,8 một năm cho kỳ hạn 3 tháng.
Mức lãi này thấp hơn nhiều so với lãi suất trần 4,25% của Ngân hàng Nhà nước.
thị trường bất động sản đang trong giai đoạn khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh
Và sẽ thử thách sàng lọc những nhà đầu tư nhỏ lẻ mang tính lướt sóng.
Đồng thời, đòi hỏi các nhà đầu tư phải có chiến lược rõ ràng và dài hạn.
Việc đầu tư lướt sóng bất động sản trong thời gian ngắn, tầm từ 1 đến 3 tháng.
Đem lại cho nhà đầu tư từ 50 đến 100 triệu đồng, thậm chí còn cao hơn.
Tuy nhiên, hiện nhà đầu tư lướt sóng gặp khó khăn về đầu ra.
Dòng tiền trứng lại nên 1/3 số lượng nhà đầu tư không thể mua đi bán lại.
Chấp nhận thua lỗ do vốn không lớn, đa phần đi vay để đầu cơ.
Cục Hàng không đề xuất nối lại các đường bay với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan và Lào, Campuchia.
Từ ngày 15 tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Y tế công bố các yêu cầu về kiểm dịch y tế bắt buộc.
Và công bố danh sách phòng xét nghiệm cho hành khách khi nhập cảnh.
Đường bay đến Lào và Campuchia cũng được nối lại với tần suất một tuần một chuyến.
Dự kiến, số lượng hành khách từ nước ngoài về Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh hàng tuần là gần 5.000 khách.
Một ngôi nhà, một căn hộ chung cư được chia nhỏ.
Thành rất nhiều phần để bán cho nhiều người đang được giới thiệu tại Việt Nam.
Nhưng mô hình này bị đánh giá là chứa đựng không ít rủi ro.
Do hành lang pháp lý chưa có nên không có quy định nào bảo vệ người tham gia.
Với dự án bất động sản của công ty Sunshine Tech, nhà đầu tư chỉ cần tải app và chọn dự án.
Công ty sẽ ký hợp đồng đầu tư tài chính chứ không phải mua bất động sản.
Nên hai bên không cần phải ra công chứng, lợi nhuận 12 tháng từ 8,5 đến 9% một năm.
Tuy nhiên, giấy tờ sở hữu bất động sản vẫn hoàn toàn thuộc về chủ đầu tư hoặc công ty.
Để cải thiện chất lượng không khí, Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố cho nghiên cứu thí điểm đo kiểm khí thải.
Và hỗ trợ từ 2 đến 4 triệu đồng đổi xe máy cũ đã qua 18 năm sử dụng.
Nếu được triển khai, chương trình sẽ lựa chọn và lắp đặt thiết bị đo kiểm khí thải.
Cho 8 đại lý sửa chữa, bảo dưỡng xe máy trên địa bàn thành phố.
Đồng thời lựa chọn 30 đại lý xe máy để thí điểm chương trình đăng ký tham gia đổi xe mô tô.
Xe gắn máy cũ sản xuất trước năm 2002 với các cơ chế hỗ trợ khác nhau.
Người dân đưa xe đến kiểm tra khí thải sẽ được hỗ trợ 300 đồng.
Đổi xe máy được hỗ trợ từ 2 đến 4 triệu đồng.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần.
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.